Niệm các vua Hùng, tưởng nhớ tri ân công đức tổ tiên. Điểm mới trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ có ý nghĩa quan trọng trong việc nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, phát hiện và xử lý vi phạm.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, cả nước đã xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay.
Ngày mười tháng 4, tức là ngày mười tháng 3 âm lịch.
Tại Điện Kính Thiên.
Trên đỉnh Nghĩa Lĩnh.
Thuộc khu di tích lịch sử Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng với lãnh đạo Đảng, Nhà nước dâng hương.
Tưởng niệm các vua hùng.
Tưởng nhớ tri ân công đức tổ tiên.
Đây là hoạt động thể hiện tinh thần đoàn kết.
Lòng biết ơn hướng về nguồn cội tổ tiên.
Đồng thời lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Cũng thể hiện nét văn hóa đặc sắc của dân tộc Việt Nam.
Phóng viên antv.
Nhận ngay sau đây. 7 giờ sáng ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Với tấm lòng thành kính.
Tri ân công đức tổ tiên.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Đã tổ chức lễ dâng hương hoa.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Các bậc tiền nhân đã có công dựng nước.
Để con cháu nối tiếp truyền thống lạc hồng.
Xây dựng đất nước Việt Nam giàu đẹp, văn minh như ngày hôm nay.
Ngày xưa các cụ người ta có nói rồi.
Là con rồng cháu tiên.
Vua Hùng thì cũng đã.
Được đi vào tiềm thức.
Của mỗi người con của dân Việt.
Và có lẽ là.
Mỗi một công dân Việt Nam thì đều nhớ.
Và ghi nhận đến cái ngày giỗ tổ.
Và về với đất tổ.
Cũng như về với cội nguồn của người Việt.
Từ nhiều đời nay, giá trị của lòng yêu nước.
Tinh thần độc lập dân tộc.
Được khởi nguồn từ sự khai sinh ra nước Văn Lang.
Của các vua Hùng.
Được các thế hệ người Việt gìn giữ.
Và tiếp nối.
Rất là tự hào là thế hệ trẻ.
Đang sinh sống ở đất tổ.
Thì ngày hôm nay rất là vinh dự.
Cho chúng em là được về.
Để làm công tác tình nguyện.
Hỗ trợ dâng hương.
Phục vụ cho dân hương lễ tổ.
Lễ hội Đền Hùng.
Rất là mong rằng.
Sẽ luôn luôn giữ được.
Cái truyền thống của tuổi trẻ đất tổ.
Đoàn kết và giúp đỡ.
Tất cả những bà con về với lễ hội.
Một cách an toàn.
Từ khi còn nhỏ.
Con đã được học về công lao giữ nước.
Của các vua Hùng.
Lên hôm nay con với gia đình lên đây.
Để tưởng nhớ về các vua Hùng.
Cố gắng học tập.
Để tiếp nối các cái truyền thống giữ nước.
Của các vua Hùng.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Không chỉ thể hiện sự kính trọng.
Đối với cội nguồn dân tộc.
Mà còn là mối liên kết chặt chẽ.
Giữa giá trị tâm linh của cả dân tộc.
Với những giá trị khoa học.
Minh chứng cho sức mạnh lan tỏa.
Của văn hóa Việt Nam.
Mang những giá trị riêng.
Có thể hòa vào giá trị chung của văn hóa thế giới.
Tiếp theo bản tin, mời quý vị cùng điểm lại.
Những hoạt động của lãnh đạo Bộ Công an.
Diễn ra trong tuần qua.
Toàn lực lượng ở bốn cấp công an.
Phải khẳng định vai trò tiên phong.
Gương mẫu đi đầu.
Triển khai thực hiện đề án 06.
Trong đó phải đảm bảo dữ liệu dân cư.
Luôn đúng đủ.
Sạch, sống.
Và tập trung thực hiện tốt các dịch vụ công.
Của lực lượng công an nhân dân.
Cải cách triệt để các thủ tục quy trình.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Đây là một trong những nội dung quan trọng.
Được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác.
Triển khai đề án 06 của chính phủ.
Nhấn mạnh tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Về đẩy mạnh thực hiện đề án này.
Chủ trì buổi làm việc với thanh tra Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đặc biệt nhấn mạnh.
Hoạt động thanh tra phải tuân thủ pháp luật.
Khách quan, công khai, dân chủ, kịp thời.
Lấy phòng ngừa là cơ bản, xây là chính.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn những tiêu cực sai phạm.
Hạn chế thấp nhất hậu quả có thể xảy ra.
Giúp cho các đơn vị được thanh tra đoàn kết vững mạnh hơn.
Hoạt động hiệu quả hơn sau tổ chức thanh tra.
Cần tiếp tục coi trọng và nâng cao hơn nữa.
Công tác lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện tốt phong trào đọc sách, đọc báo.
Các kiến thức và chia sẻ thông tin.
Đưa phong trào đọc sách báo là việc làm thường xuyên.
Là món ăn tinh thần không thể thiếu mọi lúc mọi nơi.
Trong chiến đấu, công tác, sinh hoạt.
Và trong cả đời thường, trước mắt cũng như lâu dài.
Đây là nhấn mạnh của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Khai mạc Ngày sách và Văn hóa đọc trong Công an Nhân dân.
Chủ trì hội nghị quán triệt triển khai các công tác trọng tâm.
Về bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Phát hiện, xử lý tin giả, tin sai sự thật, tin xấu độc.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng, trưởng Ban chỉ đạo 35 Bộ Công an.
Nhấn mạnh mục tiêu cao nhất là bảo đảm an ninh quốc gia.
Cam kết của Việt Nam trong thực hiện thỏa thuận quốc tế.
Kịp thời phát hiện các âm mưu phá hoại, chống phá.
Không để xảy ra bị động bất ngờ trước các hoạt động tội phạm.
Tại hội nghị báo cáo viên Trung ương tháng 4 năm 2024.
Thông tin cụ thể về hai dự án luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Gồm luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Mục đích lớn nhất của cơ quan soạn thảo khi xây dựng luật.
Là nhằm cụ thể hóa và tạo cơ sở pháp lý.
Để bảo đảm thi hành quy định của Hiến pháp năm 2013.
Về quyền con người, quyền công dân.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Chủ trì giao ban công tác kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật.
Trong Công an Nhân dân quý 1 năm 2022.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ghi nhận những nỗ lực của các đơn vị trong khối.
Đã thực hiện có hiệu quả các chương trình kế hoạch công tác.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị đẩy nhanh tiến độ giải ngân.
Và kế hoạch phân bổ kinh phí năm 2022.
Tập trung rà soát, sửa đổi, bổ sung.
Ban hành các văn bản trong lĩnh vực kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật.
Đẩy mạnh ứng dụng thành tựu công nghệ vào thực hiện nhiệm vụ công tác.
Xây dựng hệ thống dữ liệu dùng chung theo chuyên ngành.
Làm việc với các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Triển khai công tác tổ chức Đại nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022.
dự kiến tổ chức vào tháng 7 tới.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng ban chỉ đạo tổ chức các hoạt động kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống Cảnh sát Nhân dân nhấn mạnh.
Công tác tổ chức sự kiện phải bảo đảm chú đáo, trọng thị.
đáp ứng yêu cầu về đối ngoại.
Góp phần xây dựng cộng đồng ASEAN vững mạnh.
Nâng cao uy tín vai trò của các nước ASEAN ở khu vực và trên thế giới.
Thưa quý vị, hoàn thiện thể chế pháp luật trong lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Là quan điểm chỉ đạo xuyên suốt thống nhất của Đảng, Nhà nước trong thời gian qua.
Là sự cụ thể hóa hiến pháp để giải quyết những vấn đề thực tiễn.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới.
Kế thừa luật giao thông đường bộ năm hai nghìn.
Nhìn nhận đánh giá một cách toàn diện về những hạn chế không còn phù hợp.
Với tình hình thực tế hiện nay.
Bộ Công an chủ trì xây dựng soạn thảo dự thảo.
Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó cũng đã đưa ra những vấn đề rất mới.
Đặc biệt là về công tác giải quyết tai nạn giao thông.
Cùng với đó là những quy định cụ thể hóa quy tắc giao thông.
Theo hướng văn minh hiện đại và có độ ổn định cao.
Nhiều chuyên gia, các nhà nghiên cứu bày tỏ sự đồng thuận.
Với việc xây dựng, sớm ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Hướng tới mục tiêu cuối cùng là sự an toàn của người dân.
Và sự chặt chẽ hiệu quả trong quản lý nhà nước.
Đối với lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Mục tiêu điểm thời sự ngày hôm nay, mời quý vị cùng hiểu thêm.
Về những điểm mới trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Có ý nghĩa quan trọng như thế nào?
Trong việc nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, phát hiện và xử lý vi phạm.
Việt Nam nằm trong số các quốc gia có tỷ lệ tai nạn giao thông.
Ở mức cao trên thế giới.
Trung bình mỗi năm, tai nạn giao thông cướp đi sinh mạng của 9.000 người.
Gần 30.000 người bị thương, trở thành nỗi ám ảnh của hàng triệu gia đình.
Công tác giải quyết tai nạn giao thông bởi vậy cần phải đặc biệt được quan tâm.
Tuy nhiên, Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Không có các quy định cụ thể về vấn đề này.
Dẫn đến nhiều vướng mắc bất cập đối với lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Có một cái chế định rất quan trọng liên quan đến cái giải quyết tai nạn.
Trước kia luật chỉ quy định rất đơn giản.
Là về giải quyết tai nạn và trách nhiệm giải quyết tai nạn.
Và hoàn toàn phụ thuộc vào các cái quy định dưới luật.
Thì hiện nay có đầy đủ trách nhiệm của các cơ quan.
Nhà nước, trong đó có cơ quan công an, cơ quan y tế, cơ quan quản lý đường xá.
Để mà làm sao anh phải tiếp cận nhanh hiện trường cái vụ tai nạn.
Anh giải quyết cái hậu quả vụ tai nạn nhanh nhất.
Để làm sao mà chúng ta nói là cấp cứu nhanh một giây thì cứu được tính mạng của một người.
Vì chúng ta biết là có những lúc là cái người mà bị tai nạn giao thông mà chết ý.
Ngang với một cuộc chiến tranh.
Và nguyên nhân nó là cái gì?
Chúng ta có cái luật này nhưng mà thực ra là.
Nó chưa tới, nó chưa tới và nó rất thiếu cụ thể.
Thứ ba nữa là nó vẫn cứ chồng chéo cái chức năng, cái nhiệm vụ của các ngành với nhau.
Cho nên bây giờ là theo tôi là nhất định nên có cái luật riêng về an toàn giao thông đường bộ.
Mà trong an toàn giao thông đường bộ thì tất cả các cái khâu để mà đảm bảo cho an toàn đấy.
Là Bộ Công an phải chịu trách nhiệm.
Luật giao thông đường bộ năm 2008 đồng thời điều chỉnh ba lĩnh vực.
An toàn giao thông, kết cấu hạ tầng và vận tải đường bộ.
Dẫn đến không thể quy định đầy đủ, cụ thể, rõ ràng nhiều nội dung quan trọng thuộc từng lĩnh vực.
Trong đó có các chế định để giải quyết tai nạn giao thông.
Chỉ huy điều khiển giao thông, giải quyết ùn tắc giao thông, giải quyết các vấn đề an ninh trật tự trên các tuyến giao thông.
Các cơ quan quản lý phải ban hành rất nhiều văn bản dưới luật để hướng dẫn thực hiện.
Bởi vậy, đã có những chồng chéo nhất định.
Ví dụ như là khi xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Thì các lực lượng chức năng cần phải khoanh vùng, cắt đường.
Chẳng hạn tôi nói chỉ một cái hành vi cắt đường thôi.
Cô lập cái đường đấy để đảm bảo cho cái việc khám nghiệm và xử lý cái hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Nó cũng là liên quan đến cái ảnh hưởng đến cái quyền con người, quyền đi lại của con người.
Thì cái việc xử lý tai nạn giao thông không được quy định trong luật giao thông đường bộ.
Mà được quy định bằng các cái nghị định và thậm chí là thông tư.
Và thông tư của Bộ Giao thông Vận tải cũng có, thông tư của Bộ Công an cũng có.
Và những cái thông tư này.
Thì không được rà soát để điều chỉnh.
Có những mặt nó chồng lấn, có những mặt thì không đề cập.
Do đó cũng rất khó khăn cho cái lực lượng thực hiện chức năng.
Và cũng phần nào ảnh hưởng đến cái việc đảm bảo thực hiện quyền con người.
Tiếp cận từ góc độ bảo đảm quyền con người trong xây dựng pháp luật.
Dự thảo luật đã quy định rất cụ thể, rõ ràng về giải quyết tai nạn giao thông đường bộ tại chương 5.
Từ nguyên tắc giải quyết tai nạn giao thông.
Trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân tại hiện trường nơi xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Trách nhiệm của ngành y tế, trách nhiệm của ngành công an, trách nhiệm của cơ quan bảo trì, khai thác đường bộ.
Trách nhiệm của cơ quan bảo hiểm, Ủy ban nhân dân các cấp trong giải quyết tai nạn giao thông.
Trong dự thảo luật thì cũng đã có các cái quy định liên quan đến xử lý những cái hậu quả.
Ví dụ như là về vấn đề tai nạn giao thông rồi.
Trong luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Cái mà phức tạp nhất mà chúng ta không mong muốn ấy.
Đó là cái người tham gia giao thông là người ta bị tai nạn.
Tiếp cận quyền ở đây là chúng ta làm sao là bảo đảm bảo vệ cái quyền của cái người mà bị.
Bị nạn, tức là nạn nhân khi tham gia giao thông mà bị.
Thì cái đó là đương nhiên.
Thì ngoài cái tính mạng, sức khỏe, thế rồi là tài sản.
Thế rồi là thông tin cá nhân của người ta.
Đặc biệt đó là vấn đề chăm sóc sức khỏe người ta.
Làm sao để mà kịp thời.
Thế thì cái trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ.
Trên các cái tuyến giao thông là như nào.
Và đặc biệt đó là vấn đề về chăm sóc y tế.
Tức là đưa đến cái khám chữa bệnh kịp thời.
Thì trong cái này thì nó cũng đã có rồi.
Nhưng mà theo quan điểm chúng tôi là nên phải.
Quy định rõ hơn, tức là toàn bộ.
Cái chuyện mà anh xử lý hậu quả.
Đối với các vụ tai nạn giao thông.
Về quy tắc giao thông đường bộ được quy định trong dự luật.
Nhiều chuyên gia đánh giá.
Đó là một bộ quy tắc văn minh, hiện đại.
Có độ ổn định cao.
Các quy định về tốc độ, tránh, vượt, chuyển hướng, chuyển làn.
Sử dụng còi, đèn tín hiệu.
Được luật hóa giúp người dân dễ nhận thức.
Từ đó hạn chế cơ bản tình trạng phóng nhanh vượt ẩu.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Giúp giảm thiểu tai nạn giao thông và thương vong.
Thực tiễn Việt Nam đó đã chứng minh rằng.
Chúng ta phải làm như thế nào đấy để cho cái nền giao thông mà.
Được là điều hòa và nó bảo đảm là cái an toàn.
Và nhanh chóng, thuận lợi cho mọi người tham gia giao thông.
Và bảo đảm cái văn minh và những cái văn hóa trong giao thông.
Thế thì theo tôi là cái đạo luật này là dự luật.
Này là nó phản ánh là khá tốt.
Những cái đòi hỏi của cái xã hội Việt Nam.
Và nó cũng vạch ra những cái hướng.
Để làm sao mà để mà bảo đảm cái nền giao thông mà phát triển được như là cái mong muốn.
Và nó khá phù hợp với cả những cái thông lệ quốc tế.
Cũng như rằng là những cái đòi hỏi thực sự là của cái xã hội Việt Nam hiện nay.
Trên tuyến giao thông đường bộ.
Các hoạt động phạm tội xâm phạm an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội.
Và vi phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Diễn ra ngày càng phức tạp.
từ năm hai nghìn hai
2009 đến năm hai nghìn mười.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Xử lý hơn 40.000 vụ vi phạm pháp luật hình sự.
Bắt 14 đối tượng.
Từ thực tế đó.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Cũng quy định cụ thể các quy phạm.
Về tuần tra kiểm soát.
Phòng ngừa xử lý vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đấu tranh chống tội phạm.
Và các vi phạm pháp luật khác trên tuyến giao thông.
Đặc biệt là nghiêm cấm các hành vi.
Điều khiển phương tiện giao thông.
Khi sử dụng rượu bia.
Sử dụng ma túy chất kích thích.
Hoặc cản trở chống người thi hành công vụ.
Trong những cái điều cấm mà trong dự luật này.
Có nói đến cái câu chuyện đó.
Theo tôi đây là một cái bước tiến.
Cũng khá là quan trọng.
Nhưng mà tôi thì cũng giống như.
Rất là nhiều người khác.
Rất là kỳ vọng là làm sao.
Phát triển của cái quản lý nhà nước.
Về vấn đề giao thông.
Là nó tập trung vào một đầu mối.
Bởi vì dẫu sao.
Ở trong cái thực tiễn Việt Nam hiện nay.
Là mối quan hệ.
Giữa các cơ quan.
Vâng, để thực thi một công việc.
Là nó chưa thể nào mà nó nhuần nhuyễn.
Bằng ta giải quyết trong căn bản.
Ý thức của người dân cũng đã tăng lên nhiều.
Nhưng mà vẫn chưa đạt đến.
Mức độ yêu cầu.
Cho nên là số vụ tai nạn giao thông.
Số người chết và số người bị thương hàng năm.
Vẫn khó kéo giảm xuống.
Thì tới đây là xây dựng luật.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tôi cho rằng là phải tăng nặng.
Hình thức chế.
Tăng nặng.
Hình thức phạt.
Để làm gì?
Để nó mang tính răn đe nhiều hơn.
Và người ta biết sợ.
Nhiều chuyên gia đánh giá.
Những nội dung mới trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Có ý nghĩa quan trọng.
Trong việc nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa.
Phát hiện xử lý vi phạm.
Cải cách căn bản phương thức tuần tra kiểm tra.
Đồng thời nâng cao hiệu lực.
Và tính nghiêm minh của pháp luật.
Góp phần tạo chuyển biến căn bản về ý thức.
Và trách nhiệm của các chủ thể.
Trong việc chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Xây dựng một xã hội thượng tôn pháp luật.
Thưa quý vị, với tinh thần lấy người dân làm trung tâm.
Lấy sự hài lòng của người dân.
Làm thước đo đánh giá chất lượng.
Nhiều năm qua, Công an tỉnh Phú Thọ đã đẩy mạnh.
Cải cách hành chính.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự.
Tạo môi trường thuận lợi, minh bạch trong giải quyết thủ tục hành chính.
Cho các tổ chức cá nhân trên địa bàn.
Và trong 5 năm qua.
Công an tỉnh Phú Thọ luôn là một trong những đơn vị.
Dẫn đầu về cải cách thủ tục hành chính.
Trong công an nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tại công an huyện Tam Nông.
Công an huyện Tam Nông.
Một trong những đơn vị với mô hình điểm.
Thực hiện đề án 10.
Của giám đốc công an tỉnh.
Về cải cách hành chính tại Công an Phú Thọ.
Để thực hiện lộ trình và bước đi phù hợp.
Công an huyện đã thành lập tổ chuyên gia.
Xây dựng bộ tiêu chí cụ thể như.
Hồ sơ tiếp nhận dịch vụ bưu chính công ích.
Đạt từ 15% trở lên.
Trên tổng số hồ sơ tiếp nhận thủ tục hành chính.
Hồ sơ trả kết quả qua dịch vụ bưu chính công ích.
Đạt từ 25% trở lên.
Hồ sơ được tiếp nhận giải quyết.
Qua dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, 4 đạt từ 45% trở lên.
Đã được các phòng ban.
Và cục là đã tập huấn.
Cho từng lĩnh vực.
Lĩnh vực căn cước.
Và lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
và các lĩnh vực khác liên quan đến.

Và đã chủ động hướng dẫn công an cấp xã.
Để thực hiện theo đúng quy trình.
Tất cả là đều là vì nhân dân phục vụ.
Mang lại sự hài lòng cho nhân dân.
Tốt nhất và nhanh nhất.
Năm nay đã hơn 70 tuổi.
Vừa qua, bà Hà Thị Thêm.
Ở khu 3, thị trấn Hưng Hóa.
Huyện Tam Nông.
Đã được cấp đổi chứng minh nhân dân.
Sang căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Theo bộ tiêu chí xây dựng về cải cách thủ tục hành chính.
Bà Thêm đã được lực lượng công an thị trấn.
Tới tận nhà để trả kết quả.
Các anh công an thị trấn.
Hưng Hóa là cũng đã rất quan tâm.
Mà tạo điều kiện.
Đã mang thẻ vào tận nhà cho chúng tôi.
Như này, cái cải cách hành chính.
Của công an.
Các anh làm rất tốt.
Mà chúng tôi cũng thấy rất là yên tâm.
Giấy tờ này khác các thủ tục.

Làm cũng rất là khẩn trương mà rất nhanh chóng.
Xác định ứng dụng công nghệ thông tin.
Là một trong những yếu tố quan trọng.
Giúp nâng cao hiệu quả công tác cải cách hành chính.
Công an huyện Tam Nông.
Đã chú trọng xây dựng cơ sở hạ tầng.
Công nghệ thông tin đồng bộ.
Nâng cao chất lượng giải quyết thủ tục hành chính.
Theo cơ chế một cửa liên thông.
Qua đó đã rút ngắn thời gian giải quyết.
Nhiều thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền.
Giảm số lần đi lại của người dân.
Theo cái hướng.
Xây dựng chính phủ điện tử của.
Theo chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Thì lực lượng công an.
Tôi cũng nghĩ là.
Là một cái lực lượng nòng cốt.
Để mà thực hiện cái chuyển đổi số quốc gia.
Cũng như là trong các cái ngành.
Và lĩnh vực.
Thái độ phục vụ của các đồng chí công an viên.
Trong khi tiếp công dân.
Và làm các thủ tục hành chính.
Rất là nhiệt tình, trách nhiệm.
Và các cái giải quyết thủ tục thì nhanh gọn.
Và tôi đến đây cũng.
Chỉ có 15 phút thôi đã giải quyết xong công việc.
Cái lực lượng công an.
Từ huyện đến cơ sở.
Phát huy tốt cái tinh thần trách nhiệm.
Phục vụ nhân dân, phục vụ doanh nghiệp.
Để giải quyết các thủ tục hành chính.
Đơn giản, đảm bảo theo đúng yêu cầu.
Và để đảm bảo sự hài lòng.
Của doanh nghiệp cũng như.
Người dân đến.
Thực hiện các thủ tục trên địa bàn.
Huyện Tam Nông.
Thời gian tới, công an huyện Tam Nông nói riêng.
Và công an tỉnh Phú Thọ.
Đề ra mục tiêu tiếp tục đẩy mạnh.
Cải cách thủ tục hành chính trên tinh thần.
Tiếp tục đổi mới, sáng tạo.
Có bước chuyển mạnh mẽ về cải cách hành chính.
Nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân.
Phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và phát triển kinh tế xã hội.
Của vùng quê đất tổ.

Giá bên những người thân. Nhưng với các chiến sĩ công an, thường trực chiến đấu là nhiệm vụ thiêng liêng, bất kể là lễ hay Tết. Và lễ hội đền Hùng đã được tổ chức thành công.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Và góp sức vào thành công chung đó.
Có hình ảnh của những chiến sĩ công an đất tổ.
Nỗ lực hết mình vì một lễ hội an toàn và văn minh.
Hai ngày cuối tuần.
Lượng người hành hương về đất tổ ngày một đông.
Thời tiết nắng nóng.
Áp lực công việc không nhỏ.
Nhưng cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Vẫn quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Phân luồng giao thông.
Điều tiết phương tiện.
Nhắc nhở, hỗ trợ người dân.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Những hình ảnh ấn tượng của các chiến sĩ công an đất tổ.
Đã được du khách ghi lại.
Và chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Tận tụy, trách nhiệm.
Màu áo của các anh.
Là chỉ dấu an toàn cho người dân.
Một mùa lễ hội văn minh.
Mảnh đất linh thiêng và những con người mến khách.
Với các chiến sĩ công an.
Hạnh phúc đơn giản chỉ là nỗ lực hết mình.
Để bảo vệ.
Một lễ hội an toàn và mẫu mực.
Là được sống trọn vẹn với ý nghĩa câu nói.
Thức cho dân ngủ ngon.
Gác cho dân vui chơi.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong 2 ngày đầu.
Kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Cả nước đã xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông.
Kiểm tra xử lý 11.783 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có 709 trường hợp.
Vi phạm nồng độ cồn.
Vào chiều ngày hôm nay.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong ngày hôm nay.
Tức là ngày mười tháng 3 âm lịch.
Ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Toàn quốc đã xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Đã làm cho 10 người tử vong.
mười bảy người bị thương
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ.
Của các địa phương.
Đã kiểm tra xử lý 4.738 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tạm giữ 18 xe ô tô.

Tước 403 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó 368 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Bị xử lý.

Được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Như vậy là trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ.
rỗ tổ hùng vương năm hai nghìn hai mươi hai
Cả nước đã xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông.
Đã khiến cho 21 người tử vong.
Và 31 người bị thương.
Còn trong sáng nay.
Một nhóm công nhân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Xuống Bà Rịa Vũng Tàu.
Du lịch tắm biển dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Thì bốn người đã bị sóng đánh.
Trôi xuống biển.
May mắn, ba người đã được một đồng chí trung úy công an.
Kịp thời cứu sống.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 8 giờ sáng ngày mười tháng 4.
Nhóm du khách hơn 10 người.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến bãi biển Phước Tỉnh.
Xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền tắm biển.
Do mải tắm biển và vui chơi.
Nhóm du khách không để ý thủy triều dâng cao.
Khiến bốn du khách bị sóng cuốn ra xa bờ.
Nghe tiếng chi hô của những người xung quanh.
Lực lượng cứu hộ trong đó có trung úy.
Thái Ngô Hiếu, cán bộ đội chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ khu vực Trảng Bom.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đồng Nai.
Khi ấy cũng đang tắm biển tại đây.
Đã lao xuống cứu được ba người đưa vào bờ.
Và nhanh chóng thực hiện các động tác hô hấp nhân tạo.
Ép ngực để đẩy nước ra ngoài.
Rồi đưa đến bệnh viện Bà Rịa cấp cứu.
Người còn lại bị sóng cuốn ra xa.
Sau hơn 3 giờ triển khai công tác tìm kiếm.
Lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể nữ du khách còn lại.
Trưa cùng ngày.
Tại khu vực tổ mười.
Phường Quang Triều, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe tải.
Khiến một tài xế bị thương và mắc kẹt trong xe.
Nhận được tin báo.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã nhanh chóng huy động lực lượng, phương tiện tới hiện trường.
Tại hiện trường.
Nạn nhân bị kẹt trong cabin xe.
với tình trạng gãy chân phải và một số chấn thương vùng mặt.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Đã nhanh chóng triển khai đội hình.
Phá cắt cửa và kích cabin xe.
Tránh chèn ép vào nạn nhân.
Đồng thời động viên trấn an nạn nhân đang trong tình trạng đau đớn.
Sau khoảng 6 phút, nạn nhân đã được cứu khỏi khu vực mắc kẹt.
Và được đưa đi cấp cứu.